Phát biểu khai mạc hội nghị tổng kết chương trình nghiên cứu khoa học lý luận chính trị.
Giai đoạn 2016-2020 tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương nhấn mạnh.
Đây là chương trình khoa học trọng điểm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Phục vụ công tác lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Nhằm xây dựng cơ sở khoa học và thực tiễn, trước hết là khoa học về lý luận chính trị.
Phục vụ việc hoạch định đường lối chủ trương của Đảng.
Hội đồng Lý luận Trung ương đã sớm triển khai chương trình theo sự chỉ đạo của Ban Bí thư.
Đến nay các đề tài đã được nghiệm thu hoàn thành nhiệm vụ nghiên cứu.
Trên cơ sở các ý kiến đóng góp, Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương đã xây dựng.
Chương trình nghiên cứu khoa học lý luận chính trị trong 5 năm tới.
Tập trung vào 5 nhóm vấn đề, gồm những vấn đề lý luận chung, những vấn đề về chính trị.
Về kinh tế, những vấn đề về văn hóa xã hội và con người, những vấn đề về quốc phòng an ninh đối ngoại.